Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bình Phước vừa long trọng tổ chức lễ biểu dương, tôn vinh điển hình tiên tiến trong phong trào học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Ngoài khen thưởng các tập thể cá nhân tiêu biểu trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Phước còn tuyên truyền tuyên dương, nhân rộng các điển hình học tập và làm theo Bác.
Việc đưa thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị ngày càng đi vào chiều sâu thực chất. Dịp này có hơn 170 tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc được tặng bằng khen trên các lĩnh vực, cũng như phong trào học tập và làm theo tấm gương đạo đức phong cách Chủ tịch Hồ Chí Minh năm 2000.